Theo đề nghị của Thủ tướng Chính phủ, Chủ tịch nước Trần Đại Quang hôm nay ký quyết định số 12.
Về việc tạm đình chỉ công tác Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông đối với ông Trương Minh Tuấn.